Liên quan đến vụ tai nạn ô tô trên đèo Mờ Đrắc làm 5 người thương vong.
Công an huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đinh Anh Tài.
Trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai để điều tra.
Qua điều tra khám nghiệm hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mờ Đrắc xác định.
Ngày 12 tháng 11, anh Trần Quốc Cường điều khiển ô tô cùng nhóm bạn lên Gia Lai chơi.
Tối ngày 13 tháng 11, sau khi đã uống rượu, bia, anh Cường thuê Đinh Anh Tài làm nghề lái xe taxi.
Chở cả nhóm về lại Khánh Hòa.
Tuy nhiên, khi đi đến địa phận xã Ea Trang, huyện Mờ Rắc, xe ô tô đã tông vào thành hộ lan can.
Cú đâm mạnh làm anh Trần Quốc Cường tử vong tại chỗ.
Một người bạn của anh Cường tử vong tại trung tâm y tế huyện Mờ Đrắc.
Cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra ma túy với tài xế Tài.